Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, giải phóng mặt bằng cao tốc Bắc Nam phải hoàn thành trong tháng 6 năm 2020.
Đến thời điểm này, dự án bàn giao mặt bằng được hơn 457 km, đạt khoảng 70%.
Tuy nhiên vẫn còn 3 địa phương triển khai chậm, tỷ lệ bàn giao rất thấp.
Ngoài một số địa phương đạt tỷ lệ cao như Bình Thuận, Ninh Thuận, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Vẫn còn 3 tỉnh gồm Khánh Hòa, Đồng Nai và Thanh Hóa đạt tỷ lệ giải phóng mặt bằng rất thấp, đặc biệt là tỉnh Khánh Hòa.
Cụ thể, tỉnh Khánh Hòa có hơn 54 km, đến nay mới giải phóng mặt bằng được 8,4 km, đạt hơn 15%.
Tiếp theo là tỉnh Đồng Nai, trên địa bàn có dự án Phan Thiết Dầu Giây dài hơn 51 km.
Đến nay mới giải phóng mặt bằng được hơn 20 km, tương đương với hơn 39.
Cuối cùng là tỉnh Thanh Hóa có 3 dự án đi qua gồm Mai Sơn quốc lộ 45, quốc lộ 45 Nghi Sơn và Nghi Sơn Diễn Châu.
Với tổng chiều dài hơn 98 km, đến nay giải phóng mặt bằng được 61 km, tương đương với hơn 61.